Thiện tình trạng căng thẳng nơi công sở cho nhân viên, nhiều công ty tại Nhật Bản đã có một biện pháp vô cùng đặc biệt, đó là cho phép nhân viên mang những người bạn bốn chân như chó mèo tới nơi làm việc. Các nhân viên ở đây đều cho rằng họ không cảm thấy phiền mà trái lại sự hiện diện của những chú chó mèo đã giúp tăng năng suất làm việc cũng như gắn kết mối quan hệ giữa các nhân viên. Thoạt nhìn qua, nơi này giống như một buổi hội họp của những người yêu động vật thay vì một không gian văn phòng nghiêm túc. Tại công ty này, nhân viên được khuyến khích mang theo thú cưng của mình tới nơi làm việc như một cách tạo ra môi trường làm việc thân thiện, từ đó giảm bớt những áp lực trong công việc. Điều này không hề ảnh hưởng tới công việc của tôi. Không những thế, tôi không còn phải lo lắng chú chó của mình phải ở nhà một mình nữa.
Kết quả của biện pháp này cũng rất đáng ngạc nhiên khi hầu hết các công ty đều nhận ra rằng hiệu quả làm việc của nhân viên tăng mạnh.
Chưa kể đến mối quan hệ giữa các phòng ban cũng gắn kết hơn khi họ cùng nhau chăm sóc những người bạn bốn chân đặc biệt này.
Tôi đã áp dụng mô hình những chú mèo văn phòng tại công ty mình. Nó giúp các nhân viên thoải mái hơn khi làm việc.
Thi thoảng thì cũng có chút phiền phức khi những con mèo nghịch quanh trong văn phòng, nhưng điều đó cũng không có gì đáng kể cả.
Không những thế, biện pháp này còn ảnh hưởng khá tốt đến kết quả kinh doanh của nhiều công ty.
Rất nhiều khách hàng của chúng tôi là người yêu thích mèo.
Vậy nên họ cũng rất hào hứng với mô hình này.
Có thể nói những chú mèo này là linh vật may mắn vì đã giúp gia tăng doanh thu của chúng tôi.
Thống kê cho thấy hiện Nhật Bản có khoảng 8,9 tới 9,6 triệu chó mèo được nuôi làm thú cưng.
Tức là cứ ba gia đình thì lại có một gia đình nuôi thú cưng.
Ước tính nền kinh tế thú cưng tại Nhật Bản hiện đạt tới 1,6 nghìn tỷ yên, tương đương với 14,67 tỷ đô la Mỹ.
Chị Huyền này, theo như tôi được biết thì không chỉ ở riêng Nhật Bản là các văn phòng.
Cho phép nhân viên mang thú cưng đến nơi làm việc để giảm stress đâu.
Mà ở Mỹ họ còn sử dụng thú cưng để áp dụng để hỗ trợ vào cái việc trị liệu.
Vâng, đúng như vậy đấy ạ.
Theo nghiên cứu lâm sàng thì sử dụng thú nuôi để chăm sóc người bệnh có thể đạt được những kết quả hết sức là khả quan.
Như là giảm stress này, tăng nụ cười cho bệnh nhân và gia đình này, cũng như là tăng cường hệ miễn dịch để chống chọi với bệnh tật.
Và câu chuyện về những nhân viên bốn chân vô cùng đáng yêu tại văn phòng Nhật Bản đã khép lại bản tin Thế giới chuyển động hôm nay.